Nhân dịp kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức họp mặt 100 giáo viên là nhà giáo nhân dân.
Nhà giáo ưu tú, đại diện cho hơn 20.000 giáo viên trong toàn tỉnh.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã ôn lại truyền thống và những dấu son của ngành giáo dục và đào tạo địa phương.
Tiếp nối truyền thống ấy.
Từ năm 1990, những người làm công tác trong ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Long An.
Luôn nỗ lực phấn đấu và đã có một nhà giáo nhân dân, 105 nhà giáo ưu tú.
Đặc biệt, sau 5 năm triển khai thực hiện, việc đổi mới căn bản toàn ngành giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Ngành giáo dục đã có những chuyển biến và đạt được nhiều thành tích đáng ghi nhận.
Khoảng cách chênh lệch về giáo dục giữa nông thôn và thành thị được thu hẹp dần.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Giáo dục Đào tạo Long An đã tặng nhiều bằng khen và giấy khen.
cho các tập thể cá nhân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám